Ngày 15 tháng 9, tại công ty trách nhiệm hữu hạn khai thác chế biến khoáng sản núi Pháo, xã Hà Thượng, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức diễn tập ứng phó sự cố bức xạ, sự cố hạt nhân năm 2000.
Cuộc diễn tập theo tình huống giả định có nguồn phóng xạ bị mất cắp có thể đang ở một cơ sở thu mua phế liệu tại xã Hà Thượng, huyện Đại Từ.
Sau khi nhận được thông tin, Ban Chỉ huy ứng phó sự cố bức xạ sự cố hạt nhân tỉnh Thái Nguyên đã chỉ đạo các lực lượng triển khai ứng phó sự cố, triển khai lực lượng phương tiện trang thiết bị ứng phó tại hiện trường.
Với sự hiệp đồng tác chiến của các đơn vị, lực lượng công an tiến hành khoanh vùng an toàn, cô lập nguồn phóng xạ, các tổ công tác tiến hành sơ tán người dân.
Trong quá trình tìm kiếm, các nhân viên tham gia ứng phó sự cố sử dụng các trang thiết bị bảo hộ chống nhiễm bẩn phóng xạ, thiết bị đo liều cá nhân điện tử nhằm mục đích xác định suất liều và liều tích lũy trong thời gian ứng phó.
Sau khi tìm thấy nguồn phóng xạ bị mất, các đơn vị lực lượng tham gia cứu hộ đã phối hợp để thực hiện các bước thao tác, gắp nguồn, sử dụng thiết bị ghi đo bức xạ cầm tay, kiểm tra giá trị suất liều bức xạ, đo đánh giá an toàn, di chuyển nguồn phóng xạ về nơi lưu giữ bảo đảm an toàn, an ninh bức xạ.